Lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã có buổi làm việc với Đảng bộ chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một năm thực hiện kết luận số 21 của Bộ Chính trị và nghị quyết số 54 của Quốc hội.
Về thực hiện cơ chế đặc thù thí điểm phát triển tp hcm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và chỉ đạo buổi làm việc.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng đại diện 19 bộ ban ngành trung ương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đều nhấn mạnh kết luận 21 của Bộ Chính trị và nghị quyết 54 của Quốc hội.
Về thí điểm cơ chế, chính sách đặc thù phát triển Thành phố Hồ Chí Minh là một quyết sách quốc gia đột phá.
Đồng bộ, kịp thời, phù hợp với tình hình phát triển của thành phố trong xu thế hội nhập.
Nghị quyết đã tạo điều kiện cho thành phố.
Phát triển nhanh và bền vững hơn, tăng trưởng kinh tế năm sau cao hơn năm trước.
Nhiều chương trình mục tiêu, nhiều cuộc vận động được khởi nguồn từ thành phố.
Sau đó lan tỏa ra cả nước. Chế độ tăng thêm cho cán bộ công chức theo nghị quyết 54 của Quốc hội.
Đã tạo điều kiện cho họ phát huy năng lực sáng tạo trong thực thi công vụ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương sự nỗ lực.
Phấn đấu của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố trong việc triển khai thực hiện.
Có hiệu quả nghị quyết 54 của Quốc hội thời gian qua.
Các đồng chí đã làm rất tốt công việc của mình và giải quyết cơ bản những vấn đề nổi cộm đặt ra. Theo đó.
Vấn đề lấy đồng thuận và tập trung phát triển thành phố là quan trọng nhất.
Giải quyết bức xúc giữa người dân, giữa doanh nghiệp và chính quyền.
Trên tinh thần đối thoại giữa chính quyền và người dân, công khai trong một phạm vi cần thiết.
Để tìm một lối thoát tốt nhất.
Tôi đề nghị anh Minh Phong là có một số cái doanh nghiệp hiện nay trong thành phố bức xúc.
Chuyện là chuyện kia, thành ủy, ủy ban thành phố cần đối thoại.
Tìm ra một lối đi để đảm bảo lợi ích của dân, của doanh nghiệp, của nhà nước một cách phù hợp.
Là một thành phố có nhiều tiềm năng và lợi thế, nhưng so với các thành phố trong khu vực.
Thì thành phố Hồ Chí Minh còn tụt hậu rất xa.
Ô nhiễm môi trường, ngập nước, ùn tắc giao thông chưa được khắc phục.
Các dự án đầu tư lớn chậm được triển khai và trong quá trình thi công không đúng tiến độ.
An ninh trật tự, tình trạng cướp giật đường phố chưa có chiều hướng giảm.
Công tác quản lý đất đai còn bị buông lỏng. Chỉ đạo quyết liệt các dự án dở dang đưa vào sử dụng như Metro, chống ngập và những dự án mà chúng ta đang dở dang hiện nay. Kinh tế không có sự dừng lại, chúng ta tìm cách tháo gỡ để cái sự phát triển ấy nó liên tục. Cái gì mà
Thủ tướng nhấn mạnh, trong thời gian tới, thành phố phải tập trung tháo gỡ các vướng mắc.
Trong đền bù và giải phóng mặt bằng, đẩy nhanh tiến độ các dự án đã được chính phủ phê duyệt.
Như các công trình chống ngập, đường sắt đô thị Bến Thành Suối Tiên, Bến xe miền Đông.
Đồng thời, tập trung giải quyết dứt điểm vấn đề về Thủ Thiêm, không để kéo dài.
Tập trung quy hoạch giao thông và nhà ở xã hội, đột phá trong cải cách hành chính để phục vụ người dân.
Doanh nghiệp và mời gọi đầu tư, xây dựng đô thị thông minh, phát triển khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Chúng ta đã thống nhất về những định hướng lớn của thành phố và mong rằng thành phố tổ chức thực hiện quyết liệt.
Để hoàn thành toàn diện vượt mức kế hoạch 2019 trên tinh thần mà Tổng Bí thư nêu là phải hơn năm.
tổng thư nêu là phải hơn năm hai nghìn mười tám
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng bức biểu tượng trống đồng Ngọc Lũ.
Cho Đảng bộ và nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, mong muốn Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thực hiện hiệu quả nghị quyết 54.
Xây dựng thành phố ngày một phát triển bền vững.